Trước những diễn biến bất thường và nguy hiểm của mưa lũ trái mùa, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp đánh giá.
Thời tiết cực đoan xảy ra ở Phú Yên, Bình Định là dị thường, gây thiệt hại lớn hơn ảnh hưởng của một cơn bão cấp 11, 12.
Ngày 2 tháng 4, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai do Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, làm trưởng đoàn đã kiểm tra và chỉ đạo khắc phục những thiệt hại do mưa gió lốc tại tỉnh Phú Yên.
Đoàn công tác đã đi thực tế kiểm tra những thiệt hại về nuôi trồng, đánh bắt thủy sản do ảnh hưởng của sóng biển, gió lốc tại xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Và thăm hỏi động viên gia đình ngư dân NS 40 tuổi, xã An Hòa Hải tử vong do gió lốc.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, đợt mưa lớn kèm theo gió giật mạnh cấp 6-7 trong 2 ngày 30 và 31 tháng 3 đã làm một người mất tích và một người tử vong do bị gió lốc cuốn tại khu vực nuôi trồng thủy sản xã An Hòa Hải.
Thời tiết cực đoan cũng làm khoảng 110 tàu đánh cá bị đánh chìm, hư hỏng nặng, 2.450 lồng trên 790.000 con tôm hùm ươm nuôi, 30 bè nuôi trồng thủy hải sản bị sóng đánh chìm, hư hỏng, thất thoát.
Hai nhà sập hoàn toàn, 12 nhà bị.
Tốc mái hư hỏng và hơn 15.000 ha lúa đông xuân bị ngập nước gãy đổ.
Theo Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trước đó ngày 28 tháng 3, các cơ quan cảnh báo của Trung ương đã có chỉ đạo cảnh báo cho địa phương.
Tuy nhiên, đối với ngư dân vẫn có yếu tố bất ngờ bởi đã bước vào mùa khô và đang là đầu vụ đánh bắt nhưng lại nhận một đợt mưa rất lớn, gió lốc khiến người dân không kịp trở tay, dẫn đến thiệt hại nặng hơn cả một cơn bão cấp 11, 12.
Ông Nguyễn Hoàng Hiệp chia sẻ, hiện tượng thời tiết phức tạp vừa qua đã gây thiệt hại lớn cho ngành nuôi trồng, đánh bắt thủy sản ở Phú Yên, còn lớn hơn ảnh hưởng của một cơn bão cấp 11, 12 tại khu vực này.
Nói như vậy có căn cứ bởi chính quyền địa phương và người dân Phú Yên đã có đủ kinh nghiệm để ứng phó khi có bão, nhưng với một trận gió lốc bất ngờ diễn biến phức tạp trên biển như các ngày qua sẽ khó đoán, gây thiệt hại rất lớn.
Về việc số lượng lồng nuôi tôm hùm bị đánh hư hỏng thất thoát, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho rằng ngoài ảnh hưởng của thiên tai, việc nuôi tôm chưa tuân thủ quy hoạch, các lồng nuôi ở mức độ quá dày, khi gió xoáy các lồng sẽ va chạm vào nhau gây nhiều thiệt hại.
Bên cạnh đó, vật liệu làm lồng nuôi của người dân Phú Yên chưa chịu được thiên tai, cần thiết phải nghiên cứu tìm ra một vật liệu làm lồng nuôi mới, chịu được gió bão.
Vật liệu làm lồng nuôi mới giá thành phải bằng hoặc không quá cao so với lồng nuôi vật liệu cũ để người dân chuyển đổi.
Trong thời gian tới, để tránh tổn thất do hiện tượng thời tiết cực đoan, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp đề nghị công tác cảnh báo cần phải cụ thể hơn.
Sắp đến công tác cảnh báo phải làm rõ được gió cấp mấy, đường đi của gió như thế nào, có gió xoáy lốc hay không.
Từ dự báo này, chính quyền địa phương phải chủ động làm tốt hơn nữa công tác thông tin, truyền tải sớm cho ngư dân.
Có như vậy mới giảm được thiệt hại do thiên tai.
Ông Hiệp mong muốn chính quyền tỉnh Phú Yên khẩn trương khắc phục tốt nhất, nhanh nhất những thiệt hại, nhanh chóng có chính sách hỗ trợ để người dân sớm ổn định cuộc sống, sản xuất.
Đang trên con đường phát triển rộng kinh tế biển, nhưng sau đợt thời tiết lạ chưa từng xảy ra, tỉnh Bình Định ghi nhận tổng 77 phương tiện tàu thuyền, thúng máy, cano du lịch bị chìm, mắc cạn.
Mới đây đã có 7 phương tiện trong số đó được các lực lượng chức năng trục vớt lên bờ.
Ngày 2 tháng 4, Đại tá Trần Quốc Bình, Tham mưu trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định cho biết, đơn vị phối hợp với các lực lượng quân sự, công an.
Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn và Ủy ban nhân dân xã Nhơn Lý đã tiến hành trục vớt được 7 tàu thuyền của ngư dân xã Nhơn Lý bị sóng đánh chìm vào sáng 31 tháng 3.
Theo Đại tá Trần Quốc Bình, công tác trục vớt tàu chìm bước đầu gặp phải những khó khăn nhất định do nước biển đục, thợ lặn phải mất 1 đến 2 giờ mới hoàn thành cột, kết nối để kéo tàu lên bờ.
Trong khi đó, khi tiến hành kéo tàu vào, do các tàu thuyền neo đậu gần nhau nên lưới phủ ràng buộc giữa các phương tiện nên thợ lặn phải lặn xuống để bóc tách ra, rất mất thời gian.
Đại tá Trần Quốc Bình nói, trước sự thiệt hại mất mát rất lớn của bà con ngư dân, chúng tôi quyết tâm làm việc với tinh thần trách nhiệm cao nhất để sớm đưa tất cả các phương tiện bị chìm vào bờ.
Theo ghi nhận từ sáng mùng 2 tháng 4, các lực lượng chức năng tỉnh Bình Định, thành phố Quy Nhơn, xã Nhơn Lý cùng đội thợ lặn chuyên nghiệp phối hợp các chủ tàu xác định vị trí tàu chìm để tiến hành trục vớt.
Đến chiều mùng 2 tháng 4 đã có 7 tàu thuyền của ngư dân được trục vớt. Hiện công tác trục vớt các tàu còn lại đang được các lực lượng khẩn trương triển khai.
Sau hơn 4 giờ đồng hồ nỗ lực tìm kiếm, chiếc tàu của ông Phạm Văn Bình, 58 tuổi, thôn Lý Hòa, xã Nhân Lý đã được các lực lượng chức năng kéo lên bờ biển thôn Lý Chánh.
Tuy nhiên, chiếc tàu của ông Bình bị đánh gần như nát, không thể khắc phục lại được.
Ông Bình nói nếu không có sự hỗ trợ của lực lượng chức năng thì chẳng biết khi nào người dân chúng tôi mới kéo được những xác tàu này vào bờ.
Chúng tôi xác định tàu bị hư hỏng hết, nhưng trục vớt lên chủ yếu lấy lại máy tàu. Giờ chỉ mong nhà nước hỗ trợ phần nào và vay vốn đóng mới tàu.
Trước đó ngày 31 tháng 3, sóng và gió nam lớn liên tục xuất hiện, đánh thẳng vào bãi biển Xuân Lý, thôn Lý Chánh, xã Nhơn Lý, khiến nhiều tàu thuyền của ngư dân bị chìm, hư hỏng hoặc tấp vào bãi đá.